Quá trình điều tra vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 13 tháng 1, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội giả mạo trong công tác.
Đối với hai bị can là Lê Thị Thanh Tâm sinh năm 1983 và Nguyễn Thị Ngọc Thái sinh năm 1988, đều là cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với Lê Thị Thanh Tâm, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với Nguyễn Thị Ngọc Thái.
Hiện vụ án được Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.